Anh trở thành cường quốc phương Tây đầu tiên cung cấp xe tăng chiến đấu chủ lực cho Ukraine.
Và động thái này diễn ra sau khi một loạt các nước phương Tây cam kết cung cấp xe bọc thép cho nước này.
Trong cuộc điện đàm vào hôm 13 tháng 1 với Tổng thống Ukraine, Thủ tướng Rishi Sunak nói rằng.
Anh sẽ cung cấp cho Ukraine một số xe tăng chiến đấu chủ lực cùng với sự hỗ trợ bổ sung cho lực lượng pháo binh.
Động thái nêu trên sẽ khiến Anh trở thành cường quốc phương Tây đầu tiên cung cấp xe tăng chiến đấu chủ lực cho Ukraine.
Và nó diễn ra sau khi Mỹ cam kết cung cấp 50 xe bọc thép diệt tăng Bradley trong gói viện trợ quân sự lớn nhất từ trước đến nay cho Ukraine.
Đức cũng tuyên bố sẽ cung cấp khoảng 40 xe bọc thép chở quân Marder và Pháp cam kết cung cấp các tàu khu trục bánh lốp AMX MRC.